Cùng với các hoạt động văn hóa thể thao ở trong nước, trong những năm qua, Hiệp hội Doanh nhân Việt Nam ở nước ngoài đã xây dựng và tổ chức các hoạt động thể thao phong trào gắn kết cộng đồng doanh nghiệp Việt ở nước ngoài.
Vừa qua, nhằm tăng cường hơn nữa mối quan hệ hợp tác của cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam tại Nhật Bản và thiết thực kỷ niệm 45 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam-Nhật Bản, Hiệp hội bóng đá người Việt tại Nhật Bản đã tổ chức giải thi đấu bóng đá giao hữu Favisa Kanto Cup 2000.
Đến với giải Kanto Cup 2018 lần này thì chúng tôi tất cả anh em mang một cái tinh thần rất chi là cao.
Ngoài những cái chủ nhật hàng tuần chúng tôi tập luyện ở sân đây thì anh em chúng tôi còn thường xuyên khuyên bảo nhau, nhắc nhở nhau làm sao là ăn, ngủ nghỉ, uống này kia làm sao để cho anh em lấy một cái tinh thần.
sức khỏe tốt nhất
sức khỏe tốt nhất
Sức khỏe tốt nhất để tham dự giải đấu mang ý nghĩa to lớn của Kanto Cup 2018 lần này.
Theo ban tổ chức, sẽ có 32 đội bóng Việt Nam tham gia từ vòng loại của giải Favija.
Đây là giải đấu có quy mô lớn, được tổ chức bài bản và thu hút sự tham gia của đông đảo các cầu thủ không chuyên người Việt Nam đang sinh sống, học tập và lao động tại đất nước mặt trời mọc.
Thi. Từ nhận thức sức khỏe thể chất và tinh thần của con người là vốn quý nhất của doanh nghiệp, trong những năm qua, các hoạt động văn hóa thể thao trong cộng đồng doanh nghiệp đã được chú trọng phát triển và gặt hái được nhiều thành công.
Không chỉ là sân chơi phong trào dành cho tất cả mọi đối tượng, mọi lứa tuổi nhằm góp phần thúc đẩy, truyền cảm hứng, đam mê và tăng cường các hoạt động thể chất, tinh thần cho doanh nghiệp.
Những hoạt động như này còn giúp phát hiện nhiều hạt nhân xuất sắc, góp phần làm giàu bản sắc văn hóa của giai cấp doanh nghiệp và đẩy mạnh phong trào văn hóa thể thao nước nhà.
Từ đó đã tạo môi trường sống và làm việc lành mạnh.
Đẩy lùi các tệ nạn xã hội, từng bước góp phần nâng cao đời sống văn hóa ở các địa phương và doanh nghiệp.
Tuy nhiên, để các phong trào tập luyện và nâng cao thể chất về tinh thần tạo sự lan tỏa và có hiệu quả thực chất thì các doanh nghiệp cần tiếp tục quan tâm đầu tư cho các hoạt động văn hóa thể thao.
Việc duy trì và phát triển những phong trào này sẽ góp phần quan trọng để xây dựng nét đẹp văn hóa, tác phong làm việc trong các doanh nghiệp. Quý vị thân mến, chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp ngày hôm nay xin được kết.